Số 40 Trần Nhật Duật có biểu hiện của việc lén lút kinh doanh nước cà phê, vi phạm.
Quy định về công tác phòng chống dịch của thành phố.
Cơ sở kinh doanh trên có những hình thức trốn tránh sự kiểm tra của cơ quan chức năng.
Cụ thể, bên ngoài quán đóng cửa nhưng khi có khách, nhân viên sử dụng bộ đàm để mở cửa và thông báo với nhân viên khác để phục vụ.
Chỉ tiếp đón phục vụ khách quen, không đón người lạ.
Ngày 20 tháng 2, Công an phường Đồng Xuân phối hợp với Ủy ban Nhân dân phường và cán bộ y tế đã tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở trên.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại cơ sở kinh doanh có 30 trường hợp ngồi uống nước không đeo khẩu trang.
Và không đảm bảo các quy định phòng chống dịch của thành phố.
Lực lượng chức năng đã ra quyết định xử phạt 30 trường hợp về hành vi không đeo khẩu trang với tổng số tiền phạt là 60 triệu đồng.
Trước đó, lãnh đạo quận Hoàn Kiếm cho biết quận đã xử phạt cơ sở quán cà phê mở cửa có khách không đeo khẩu trang trong quán.
Tại cơ sở ở 46 Hàng Trống và quận đã xử phạt 16 triệu đối với chủ cơ sở.
Xử phạt 21 khách với số tiền là 42 triệu đồng.
Bộ Y tế chịu trách nhiệm về việc mua, nhập khẩu, tiếp nhận, phân phối vaccine covid mười chín.
Bảo đảm kịp thời, minh bạch, chống tham nhũng tiêu cực và nhanh chóng tổ chức tiêm vaccine.
Đây là nội dung được nêu trong thông báo vào ngày 25 tháng 2, kết luận của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tại cuộc họp thường trực chính phủ về phòng chống dịch covid.
thủ tướng chính phủ nguyễn xuân phúc nói
Chính phủ giao Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Văn phòng Chính phủ khẩn trương hoàn chỉnh.
Trình Thủ tướng Chính phủ xem xét ban hành nghị quyết của Chính phủ về việc mua sử dụng vaccine covid mười chín.
Làm đầu mối thực hiện việc mua, nhập khẩu, tiếp nhận viện trợ, tài trợ vaccine covid mười chín.
Có phương án phù hợp, không để xảy ra ách tắc về thủ tục trong thực hiện việc này.
Phối hợp với Bộ Ngoại giao, nhất là với các đại sứ quán Việt Nam ở nước ngoài trong việc tiếp cận nguồn cung vaccine.
Bộ Y tế chịu trách nhiệm về việc mua, nhập khẩu, tiếp nhận, phân phối vaccine đảm bảo kịp thời, minh bạch, chống tham nhũng tiêu cực.
Bộ Y tế nhanh chóng tổ chức tiêm vaccine trước hết cho các đối tượng ưu tiên theo nghị quyết của chính phủ.
Đồng thời tiếp tục ra soát, thúc đẩy đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch.
Trong đó quán triệt tinh thần chủ động tích cực, không chủ quan, thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt là tại Hải Dương, Hải Phòng và sớm xử lý rứt điểm các ổ dịch hiện có.
Trong khi đó, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Học viện Quân y thuộc Bộ Quốc phòng.
Tiếp tục tiêm thử nghiệm vaccine ngừa COVID-19 Nanocovax giai đoạn 2 cho 35 tình nguyện viên đầu tiên.
Đây là vaccine ngừa COVID-19 đầu tiên của Việt Nam được đưa vào tiêm thử nghiệm lâm sàng trên người.
Do công ty cổ phần công nghệ sinh học dược Nanogen nghiên cứu.
Theo đại diện Học viện Quân y, đợt tiêm thử vaccine ngừa COVID-19 Nanocovax giai đoạn 2.
Được tổ chức tại hai điểm cầu.
Học viện Quân y, Bộ Quốc phòng và Viện Pasteur tp hcm.
Dự kiến đợt này sẽ có 560 tình nguyện viên đăng ký tiêm thử.
Mở rộng đối tượng từ 18 đến trên 60 tuổi.
Trong đó một số có bệnh nền như tăng huyết áp, rối loạn mỡ máu, tiểu đường tim mạch độ 1 không quá nặng.
Để đẩy nhanh tiến độ và rút ngắn thời gian nghiên cứu.
Việc thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 2 được tổ chức tại hai điểm cầu.
Có thể rút ngắn 50 thời gian nghiên cứu.
Còn 3 tháng thay vì 6 tháng.
Nhưng vẫn đảm bảo các điều kiện liên quan đến tính khoa học, quy trình cũng như là dữ liệu về khoa học.
Thưa quý vị, trong nhiều ngày vừa qua khi tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh nóng hơn bao giờ hết.
Thì cũng là lúc Đoàn Thanh niên Hội Phụ nữ Công an tỉnh Hải Dương.
Đã phát huy cao độ sức trẻ, tinh thần sung kích chủ động.
Và tình nguyện tham gia các hoạt động chung tay phòng chống dịch bệnh.
Chia sẻ những khó khăn cùng với cộng đồng.
Sẵn sàng đi bất cứ nơi đâu, làm bất cứ việc gì.
Khi Tổ quốc và nhân dân cần.
Đoàn viên thanh niên công an tỉnh Hải Dương tham gia trực và ứng trực.
Hơn 1.300 đoàn viên lên đường làm nhiệm vụ chia lửa nơi tuyến đầu chống dịch.
Tại trụ sở Công an tỉnh Hải Dương và khu tiếp dân.
Trạm rửa tay dã chiến hỗ trợ phòng chống dịch COVID-19 đã được lắp đặt đưa vào sử dụng.
Không kể ngày đêm, tranh thủ từng giờ.
Đoàn viên thanh niên công an tỉnh phối hợp với hội phụ nữ.
Tự tay làm hàng nghìn tấm chắn giọt bắn.
Phục vụ lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Bằng các hình thức khác nhau.
Đoàn thanh niên phối hợp hội phụ nữ công an tỉnh.
Chúng tôi cũng đã tổ chức phát động đến đoàn viên, hội viên.
Trong công an tỉnh để tham gia tình nguyện, quyên góp ủng hộ.
Cũng như là xã hội hóa được hơn nghìn các thùng vật tư y tế và các cái nhu yếu phẩm.
Và chúng tôi đã tổ chức trao tặng gửi đến các chốt kiểm soát dịch.
Các khu vực được phong tỏa và các vùng cách ly trên địa bàn tỉnh.
Những ngày này, Hải Dương đang trong những ngày cách ly phong tỏa.
Các mặt hàng nông sản cũng vì thế không tìm được đầu ra.
Gần 100.000 tấn rau củ đến kỳ thu hoạch nhưng gặp khó khăn trong tiêu thụ.
Thanh niên phụ nữ công an tỉnh lại chung tay giải cứu nông sản.
Ủng hộ bà con trước nguy cơ mất trắng vì dịch bệnh.
Xuống tận ruộng hỗ trợ nông dân thu hoạch, mua lại những nông sản chưa được thương lái thu mua.
Chủ động trong khâu vận chuyển.
Những chuyến hàng được gửi đến bếp ăn tập thể, bếp ăn trong khu cách ly.
Phong tỏa và những người có nhu cầu.
Phụ nữ công an tỉnh đã chung tay cùng với bà con nông dân.
Để nhằm tiêu thụ các sản phẩm nông sản của bà con.
Và cũng kết nối được với các phụ nữ của các tỉnh bạn.
Cũng như phụ nữ Bộ Công an để giải cứu một số cái nông sản cho bà con nông dân.
Có thể thấy, hoạt động của thanh niên, phụ nữ công an tỉnh thời gian qua.
đã góp phần tạo ra những nông dân
Tạo sự lan tỏa về ý thức, trách nhiệm của mỗi hội viên, cán bộ chiến sĩ.
Đặc biệt là những hành động chia sẻ, chung sức vì cộng đồng.
Với mong muốn phòng chống hiệu quả dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Bản tin 113 online tiếp tục với thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình.
Vào chiều ngày 25 tháng 2, đơn vị đã tiến hành di lý đối tượng Nguyễn Công Dũng.
Sinh năm 1979, trú tại huyện Trương Mỹ, Hà Nội.
Về Ủy ban nhân dân phường Thống Nhất, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Đọc lệnh bắt bị can để tạm giam phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, Nguyễn Công Dũng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình.
Khởi tố bị can về tội giết người do có hành vi dùng dao nhọn đâm 7 người.
Tại phòng 104 của quán karaoke Luxury 2.
Thuộc thôn Cố Thổ, xã Hòa Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Vào lúc 19 h ngày 21 tháng 2, làm 3 người chết và 4 người bị thương.
Sau khi sát hại bạn Hát, Dũng đã dùng dao tự sát nhưng không thành.
Và được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Sau khi được điều trị ổn định, Nguyễn Công Dũng đã được di lý.
Về trại tạm giam công an tỉnh Hòa Bình để phục vụ công tác điều tra.
Trước khi thực hiện hành vi gây án, đối tượng Nguyễn Công Dũng có sử dụng ma túy.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Nguyễn Thành Hòa chú tại quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị công an thành phố Đà Nẵng ra quyết định khởi tố.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, từ năm 2015 cho đến năm hai nghìn mười.
Lợi dụng nhiều mối quan hệ quen biết của bản thân.
Đối tượng Hòa đã dùng các lô đất của người khác trên địa bàn quận Liên Chiểu.
Để bán lại cho các bị hại và chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ 500 triệu đồng.
Điều đáng nói là để tạo lòng tin cho người mua.
Hòa còn thuê các đối tượng không rõ lai lịch.
Làm hồ sơ đất giả đưa lại cho các bị hại.
Để chứng minh các lô đất là có thật.
Và mọi thủ tục đang được tiến hành.
Chỉ đến khi chờ đợi quá lâu và không có kết quả.
Các bị hại mới trình báo đến cơ quan công an để nhờ giải quyết.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố thông báo.
Nếu ai là bị hại có liên quan đến vụ án Nguyễn Thành Hòa lừa đảo.
Thì chủ động liên hệ với cơ quan công an.
Để được thụ lý giải quyết theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, từ ngày 22 tháng 1 cho đến ngày 8 tháng 2.
Trên địa bàn quận Long Biên liên tiếp xảy ra 3 vụ cướp tài sản.
Với tính chất manh động liều lĩnh.
Lợi dụng lúc đêm tối tại các khu vực vắng vẻ.
Ít người qua lại.
Các đối tượng đeo khẩu trang kín mặt.
Nhằm vào những người đi một mình hoặc là phụ nữ.
Để đe dọa khống chế và cướp tài sản.
Các vụ cướp đã gây ra tâm lý hoang mang cho người dân.
Sau nhiều đêm kiên trì mật phục.
Cuối cùng, cuộc truy bắt kịch tính đã diễn ra gần 1 giờ đồng hồ trên quốc lộ.
Cho đến 2 giờ sáng ngày mười tháng 2.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Đã bắt gọn ổ nhóm hai đối tượng.
Gây ra hàng loạt vụ cướp hết sức manh động này.
Ngay từ khi mới tiếp nhận thông tin.
Công an quận Long Biên đã nhanh chóng tiến hành điều tra, giả soát.
Tăng cường tuần tra mật phục.
Và đến ngày mười tháng 2 đã triệt phá thành công ổ nhóm cướp tài sản.
Bắt giữ hai đối tượng.
Phạm Văn Thủy sinh năm 1993.
Trú tại xã Nguyên Khê, huyện Đông Anh.
Và Nguyễn Mạnh Hùng, sinh năm 2004.
Trú tại phường Vạn Phúc, quận Hà Đông.
Khi bị truy bắt.
Hai đối tượng đã liều lĩnh chạy xe ngược chiều.
Với tốc độ cao trên quốc lộ 5.
Dùng dao nhọn và gậy sắt ba khúc.
Để chống trả lực lượng tham gia truy bắt.
Và làm một cán bộ công an bị chấn thương.
Phương tiện truy đuổi bị hư hỏng nặng.
Hai đối tượng đã chống trả rất là quyết liệt.
Nên chúng tôi bị ngã ra giữa cái lòng đường cao tốc.
Lê người đi một đoạn.
Nhưng mà bằng cái sự cố gắng.
Bằng sự quyết tâm.
Tôi đã dựng xe ngay lập tức.
Dựng xe ngay.
Và tiếp tục đuổi theo hai đối tượng.
Và khi mà xe chúng tôi đi.
chúng tôi đã chuẩn bị
Khi mà sắp sắp hết xăng rồi.
Nên là.
Chúng tôi bằng.
Cố gắng ép lên.
Và khi mà.
Ép hai đối tượng xe vào lề đường rồi.
Thì hai đối tượng dừng xe.
Và chống trả rất là quyết liệt.
Thì bằng cái biện pháp nghiệp vụ.
Thì chúng tôi cũng đã.
Bắt giữ được hai đối tượng.
Tại cơ quan điều tra.
Các đối tượng khai nhận.
Do không có tiền tiêu xài.
Nên đã bàn nhau sử dụng xe máy tháo biển kiểm soát.
Mua hai gậy sắt ba khúc.
Một dao nhọn làm phương tiện.
Và vũ khí để thực hiện hành vi cướp tài sản. Ngoài em đang làm ở công ty trách nhiệm hữu hạn về nội thất ạ. Thì đợt vừa rồi công ty nó bị vỡ nợ, thế là giám đốc không trả tiền lương công nhân, em không có tiền để em đóng tiền xe, thì xe bố em mua để đi làm, không có là nghĩ quẩn. Không nghĩ là anh cũng thiếu tiền thì hai anh em đi ạ. Khuyến cáo.
Người dân khi tham gia giao thông, đặc biệt là những khung thời gian mà từ 0 giờ đến 4 giờ sáng.
Thường là vắng vẻ.
Cho nên là đi thì cố gắng đi.
Đến ba người.
Hoặc có những cái tầm quan sát.
Nhìn nhận và để tránh.
Cái việc mà khi mà đã thấy có những cái đối tượng.
Có sự nghi vấn.
Thì mình có thể mình vòng tránh hoặc là mình thông tin.
Hoặc là mình vào những cái nơi.
Mà có cái vị trí thuận lợi.
Để mình phòng ngừa.
Việc bọn chúng thực hiện hành vi tội phạm đối với bản thân.
Công an quận Long Biên đang tiếp tục.
Củng cố tài liệu.
Chứng cứ và khẩn trương điều tra mở rộng.
Để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.